vì thế nếu xảy ra rủi ro nào liên quan đến việc gửi tiền vào tài khoản ngân hàng này thì trách nhiệm có liên quan tới msb

Trong khi đó, cán bộ ngân hàng dùng thủ đoạn gian dối để rút tiền của khách thì ngân.
Hàng MSB là bị hại của người này. Cán bộ này phải có nghĩa vụ bồi hoàn cho ngân hàng MSB và MSB có trách nhiệm trả lại số tiền đó cho khách hàng. Trong vụ việc này, nếu cơ quan điều tra xác định cán bộ MSB lừa ngân hàng để rút tiền trong tài khoản của khách gửi tại đây, thì MSB với vai trò bị hại có quyền yêu cầu người này hoàn lại số tiền đã lừa đảo. Đồng thời, ngân hàng có trách nhiệm trả lại số tiền cho khách vì ngân hàng đã hạch toán số.
theo luật sư khách hàng của msb có thể là bị hại của một vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản

Vấn đề quan trọng nhất là các bị hại cần phải phối hợp với cơ quan điều tra để thống kê thiệt hại. Sau khi hoàn tất thống kê.
Việc có lấy lại được tiền hay không và trong bao lâu phụ thuộc rất lớn vào thiện trí, năng lực tài chính của người gây ra thiệt hại.
Ông phân tích.
Đặt giả thuyết số tiền được chiếm dụng để đầu tư và sinh ra rất nhiều tiền.
Đồng thời, người gây ra thiệt hại cũng có thiện trí.
Thì việc hoàn trả, khắc phục hậu quả cho những người bị hại sẽ rất nhanh chóng.
Trong giai đoạn điều tra vẫn có thể hoàn trả lại tiền.
Nhưng nếu người này không đủ tiềm lực kinh tế hoặc không nỗ lực hoàn trả.
Thì quá trình thi hành án.
Tiền rất khó khăn và mất thời gian.
Theo đó, bà NTL gửi tổng cộng 58 tỷ 650 nghìn đồng vào tài khoản MSB.
Tuy nhiên, đến đầu tháng 10 năm 2023.
Bà L được cơ quan công an thành phố Hà Nội mời lên làm việc và thông báo số tiền trong MSB không còn.
Những thông tin trên cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Đừng quên ấn like, subscribe ủng hộ kênh của chúng tôi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.